Tại thành phố Bắc Kạn, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bắc Kạn năm 2015.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các địa phương, các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Hội nghị được tổ chức với mục đích tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá những tiềm năng.
Lợi thế cơ chế chính sách ưu đãi hỗ trợ đầu tư, các dự án trọng điểm cần thu hút đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Và quảng bá du lịch tỉnh Bắc Kạn đến các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tham gia hội nghị, các đại biểu đã được giới thiệu về tiềm năng, thế mạnh, chính sách ưu đãi hỗ trợ đầu tư.
Danh mục dự án trọng điểm kêu gọi đầu tư trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, việc đưa Bắc Kạn thoát nghèo không chỉ là mong muốn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong tỉnh.
Mà còn là mong muốn của các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Thủ tướng đánh giá thời gian qua, tình hình kinh tế xã hội của Bắc Kạn có nhiều chuyển biến đáng mừng với nhiều dự án lớn.
Cơ sở hạ tầng được cải thiện, đời sống nhân dân có nhiều tiến bộ.
Để phát huy có hiệu quả cao nhất các tiềm năng và lợi thế, Thủ tướng đề nghị tỉnh Bắc Kạn cần có các giải pháp cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ, đặc biệt là việc khai thác lợi thế tiềm năng về khoáng sản.
Nhưng phải gắn với bảo vệ môi trường, phát triển kinh tế rừng cũng là một lợi thế bởi Bắc Kạn có tỷ lệ che phủ rừng lớn nhất cả nước.
Về định hướng từ nay đến cuối năm 2017 và những năm tiếp theo, Thủ tướng đề nghị tỉnh Bắc Kạn cần nỗ lực hoàn thành toàn diện, vượt mức các chỉ tiêu, mục tiêu đã đề ra, nhất là chỉ tiêu tăng trưởng, thu ngân sách và giảm nghèo. Cũng tại hội nghị, với sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân.
phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ đặc biệt là việc khai thác lợi thế tiềm năng về khoáng sản